Lực lượng tìm kiếm cứu hộ cứu nạn tỉnh Đồng Nai đã tìm thấy thi thể ông Châu Sang, 50 tuổi, quê tỉnh An Giang, bị thiệt mạng do lũ cuốn.
Vào khoảng 20 giờ tối ngày 18 tháng 9, ông Châu Sang điều khiển xe máy qua cầu Dân Sinh, bắc qua suối tại phường Phước Tân, thành phố Biên Hòa.
Do mưa kéo dài, nước suối dâng cao chảy xiết nên đã cuốn trôi ông Sang cùng xe máy.
Nhận được tin báo, chính quyền địa phương đã tổ chức tìm kiếm và tìm thấy thi thể ông Sang ở nơi cách hiện trường 1 km.
Vụ việc này tiếp tục là lời cảnh báo không nên chủ quan khi đi qua những khu vực bị ngập do mưa lớn.